Trong ngày 19 tháng 12, Công an quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh đang tạm giữ đối tượng Đoàn Thanh Nhung.
Sinh năm 1985, ngụ huyện Hóc Môn để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó, ngày 18 tháng 12, một đoạn clip ghi lại cảnh người phụ nữ bị kẻ cướp kéo ngã đập mặt xuống đường.
Được đăng tải lên mạng xã hội nhằm mục đích để người dân cảnh giác đề phòng với loại tội phạm này.
Được biết, sự việc diễn ra vào trưa ngày 16 tháng 12 ở con hẻm 373 đường Lạc Long Quân.
phường 10 quận Tân Bình tp hcm.
Qua camera an ninh ghi lại khi hai người phụ nữ đi xe máy tay ga dừng và đứng xuống trước một căn nhà.
Trong con hẻm thì có một người đàn ông mặc đồ nhân viên giao hàng đã đi xe máy rảo quanh nhiều vòng.
Khi phát hiện người phụ nữ ngồi sau đeo túi xách, người đàn ông áp sát giật túi xách.
Cú giật mạnh khiến cho người phụ nữ ngã đập mặt xuống đường, vụ cướp giật không thành.
Tên cướp tăng ga tẩu thoát khỏi hiện trường.
Sau vụ việc, người phụ nữ không mất tài sản nên không báo công an.
Tuy nhiên sau đó công an quận Tân Bình đã vào cuộc điều tra truy xét.
Đến tối ngày 18 tháng 12, cơ quan công an đã xác định được đối tượng là Đoàn Thanh Nhung.
Ở tại ấp 5 quốc lộ 50 xã Phong Phú, huyện Bình Chánh nên tiến hành truy bắt.
Qua làm việc, Nhung khai nhận thực hiện vụ cướp nói trên.
Qua trích lục hồ sơ, Nhung có một tiền án tội trộm cắp tài sản và hai tiền án tội cướp giật tài sản.